Đêm rạng sáng cùng ngày, trong lúc đang ngủ tại nhà riêng thì chị bị một nam thanh niên đội mũ len bịt mặt, đeo khẩu trang và găng tay, đột nhập vào phòng ngủ của chị, túm tóc lôi chị sang phòng bên cạnh rồi cưỡng hiếp.
Sau đó hắn lục soát và lấy đi một chiếc dây chuyền bạc, một chiếc nhẫn vàng tây, một chiếc điện thoại di động Nokia và tiếp tục dùng dao khống chế, ép chị Hát mở ví cướp đi số tiền 2.017.000 đồng và nhanh chóng tẩu thoát.
Lực lượng công an huyện đã tập trung.
Tất cả quân số tập trung điều tra, rà soát, làm rõ đối tượng để xác định đây là một cái vụ án mang tính chất là rất nghiêm trọng và cái thủ đoạn thì là rất tinh vi, xảo quyệt để che giấu tội phạm.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, lãnh đạo công an huyện Vĩnh Tường đã cho đây là vụ án có tính chất nghiêm trọng.
Đối tượng phạm tội rất manh động.
Liều lĩnh và nguy hiểm.
Trước tình hình đó, Thượng tá Ngô Minh Sơn, trưởng công an huyện và Trung tá Nguyễn Trung Kiên, Phó trưởng công an huyện đã chỉ đạo và huy động lực lượng phương tiện để điều tra làm rõ vụ án.
Quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất, không để đối tượng phạm tội có thời gian xóa dấu vết, lẩn trốn cơ quan điều tra.
Hiện trường ngay sau khi vụ án xảy ra. Quá trình điều tra ban đầu xảy ra tại nơi điều tra vụ án gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện trường không để lại thông tin, dấu vết hay đồ vật gì liên quan đến đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã xác định được hướng đối tượng phạm tội vào nhà nạn nhân bằng lối cửa trên tầng tum đi xuống.
Vụ án xảy ra vào lúc đêm khuya khi quần chúng nhân dân đã đi ngủ.
Đối tượng lại sử dụng mũ len bịt mặt, đeo găng tay.
Để tránh hành vi phạm tội.
Hơn nữa chị Hát lại đang trong tình trạng hoảng loạn nên không nhớ và không nắm rõ được bất cứ thông tin.
Đặc điểm nào của đối tượng để có căn cứ điều tra dựng lại chân dung đối tượng.
Ngay sau khi nghiên cứu đánh giá kết quả khám nghiệm hiện trường.
công an huyền vĩnh tường được quyết định xác lập chuyên án bằng bí số ch một nghìn mười ba

ngay sau đó nh

chỉ ray thi h là người vùng khác mới lấy chồng ở xã tân chính huyền vĩnh tường
Là người vùng khác, mới lấy chồng ở xã Tân Chính, huyện Vĩnh Tường.
Vào đúng thời điểm xảy ra vụ án, chồng chị Hát đang đi làm ăn xa không có ở nhà.
Chị Hát lại không ở với bố mẹ chồng.
Qua công tác điều tra ban đầu, chị Hát mới về làm dâu và sinh sống ở xã, chưa quen với nhiều người dân ở địa phương.
Nên không có mối quan hệ nào khác biệt.
Vậy đối tượng đột nhập vào nhà chị Hát là tên trộm cướp chuyên nghiệp hay có quen biết thù hằn gì với gia đình nhà chị?
Những câu hỏi của quần chúng nhân dân khiến cho cơ quan công an càng tăng thêm quyết tâm, nhanh chóng truy tìm thủ phạm.
Khó khăn lớn nhất của chuyên án là dấu vết để lại ở hiện trường cùng với lời khai của bị hại có rất ít thông tin.
Sát đã điều tra, nghiên cứu đối với hàng trăm đối tượng trên địa bàn, trong và ngoài huyện. Những đối tượng có tiền án tiền sự, những thanh niên hư hỏng được mời đến cơ quan công an phục vụ cho công tác điều tra.
Đặc biệt, cơ quan chức năng tiến hành xác minh việc sử dụng thời gian của các đối tượng nghi vấn vào thời điểm xảy ra vụ án.
Quá trình ra soát hàng trăm đối tượng trên địa bàn.
Cơ quan công an phát hiện có 8 đối tượng nghi vấn nổi lên cần tiến hành điều tra sâu sắc, xác minh triệt đề.
Một tổ công tác làm nhiệm vụ tập trung xác minh sâu sắc các mối quan hệ của các đối tượng.
Trước và sau khi vụ án xảy ra để tìm ra những bất minh về thời gian.
Cùng với việc giả soát đối tượng, các trinh sát tiến hành vận động quần chúng nhân dân cung cấp thông tin.
Những trinh sát dày dạn kinh nghiệm đến từ nhà dân để xác minh thông tin.
Gặp những người lao động ban đêm, xã Khương Chính để truy tìm manh mối liên quan đến đối tượng. Chúng ta đang huy động tất.